Đã phối hợp bắt giữ 3 vụ vận chuyển nầm lợn lậu từ bên kia biên giới vào nội địa với tổng lượng hàng hóa bắt giữ gần 1,5 tấn. Thưa quý vị và các bạn, để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp mùng 2 tháng 9,
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã lên kế hoạch tăng cường thêm 300 xe khách để giải tỏa hành khách.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị vận tải thực hiện nghiêm túc các quy định về kinh doanh vận tải.
Phòng chống cháy nổ, không được tranh giành, chặt chém giá vé cao hơn so với quy định.
Cụ thể tại bến xe Giáp Bát tăng cường 115 xe tập trung vào các tuyến có cự ly ngắn.
Như là Thanh Hóa, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình. Bến xe.
Gia Lâm tăng 45 xe chạy chủ yếu các tuyến là Quảng Ninh, Hải Phòng.
Bến xe Mỹ Đình sẽ tăng 140 xe chạy các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Cao Bằng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, các bến xe, nhà ga trên địa bàn thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các phương án phục vụ hành khách dịp lễ.
Về giá cước, các bến xe đề nghị các đơn vị vận tải khi xây dựng lại mức giá vé nếu có.
Dịp lễ phải phù hợp, không quá 40% so với mức giá vé ngày thường.
Hiện nay số doanh nghiệp nợ thuế trên cả nước, đặc biệt là tại hai đầu tàu kinh tế là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Tiếp tục tăng cao theo thời gian.
Không những thế thì số nợ thuế tại mỗi doanh nghiệp cũng tăng, có nơi thì lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Vậy nguyên nhân do đâu và làm sao để khắc phục được thực trạng này để mang lại nguồn thu cho ngân sách?
Phản ánh của phóng viên thời sự.

Và cái thời gian nó phải trải qua hàng chục năm.
và còn buồn hơn khi đã tăng thêm bảy tám trăm tám mươi chín tỷ đồng so với thời điểm tám mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám

Như vậy thì người ta cũng lợi dụng vào đó để người ta gọi là trốn thuế. Nợ đọng thuế đang diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng theo các tháng năm 2019.
Cũng đồng nghĩa với áp lực hoàn thành nghĩa vụ thu thuế đang đè nặng lên ngành tài chính.
Hơn nữa, do quy định thuế chậm nộp so với thời hạn quy định.
Sẽ bị tính tiền chậm nộp 0,03% một ngày trên số tiền thuế chậm nộp.
Không phân biệt giữa số nợ còn đối tượng để thu và nợ không còn đối tượng để thu.
Quy định trên dẫn đến hiện nay, số tiền chậm nộp thuế tính trên số nợ không còn khả năng thu ngân sách không ngừng tăng lên.
Việc tính tiền chậm nộp thuế này đã làm tăng thêm số nợ khó đòi trên sổ sách theo dõi của cơ quan thuế.
Cái việc mà kiểm soát cái nợ thuế thì cần phải làm chặt chẽ hơn.
Cái việc đầu tiên thì tôi cho rằng là chúng ta phải tránh tình trạng nợ thuế đã.
Tức là bất kể hoạt động kinh doanh nào.
Chúng ta phải thu thuế ngay chứ không để nợ.
Nếu doanh nghiệp người ta nợ 2, 3, 4 năm sau một cái lượng thuế quá nhiều rồi.
Thì khi đấy người ta sẽ phá sản, người ta trốn đi, người ta mất tích.
Do vậy cho nên là phát sinh thuế thì chúng ta phải truy thu ngay, không được để cho nó phát sinh nợ.
Phải có một cái kế hoạch triển khai xóa nợ, khoanh nợ của những khoản nợ mà không có khả năng thu hồi.
Và đây là không có khả năng thu hồi thật.
Ví dụ như là bây giờ là họ đã mất tích, họ đã bỏ trốn.
Hoặc là không còn địa điểm kinh doanh mà xác thực là không có nữa.
Hoặc là những cái khoản thu thậm chí còn những cái ngày xa xưa mấy chục năm trước vẫn cứ để đấy.
Chẳng hạn, thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng phải phân loại nợ và cho xóa và khoanh nợ đi.
Còn đương nhiên chúng ta sẽ không khoanh cho những cái đơn vị là mất tích bỏ trốn.
Hoặc là phải có theo dõi để không vì cái xóa nợ khoanh nợ.
Và những cái đơn vị nợ trốn thuế đó dựa vào đấy để không chấp hành.
Không bình đẳng nghĩa vụ thuế giữa những người là tích cực chấp hành chính sách thuế và những cái chây ì.
Được biết, tiền nợ thuế liên quan đến các dự án bất động sản.
Chiếm tỷ trọng không nhỏ trong tổng số tiền nợ thuế.
Vì vậy, việc không giao dự án mới, điều chỉnh dự án còn nợ tiền thuế cũng là cần thiết.
Để thu hồi nợ đọng thuế, đảm bảo nguồn thu cho ngân sách quốc gia.
Tiếp tục với những thông tin về thị trường đáng chú ý.
Giá lợn hơi tại miền Bắc tăng cao nhất trong 3 năm qua.
Điều này được lý giải là do Trung Quốc tăng mua lợn từ Việt Nam.
Bù lượng thịt lợn của nước này bị sụt giảm từ ảnh hưởng đợt dịch tả lợn châu Phi.
Và quyết định ngưng các hợp.
Đồng mua thịt lợn từ Mỹ.
Giá lợn hơi tại các tỉnh phía Bắc ngày hôm nay 14 tháng 8 tiếp tục ở mức cao.
Có nơi lên đến 55.000 đồng một kg. Như ở Thái Nguyên tăng đến 9.000 đồng một kg.
Đây cũng là mức tăng cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây, từ năm 2000.
Tại các tỉnh trong khu vực như Hưng Yên, Thái Bình, Vĩnh Phúc.
Giá lợn vẫn duy trì ở mức cao từ 50 đến 53 đồng một kg.
Còn lại thì cũng từ 45 cho đến 40.

Tại miền Nam, giá lợn hơi hôm nay được giao dịch ở mức khá cao.
Từ 32 đến 40.000 đồng một kg.
Do một số thay đổi về chính sách vận tải hàng hóa từ phía Trung Quốc.
Và việc kiểm soát hàng hóa phía bạn chặt hơn trước.
Thì đã dẫn tới có hàng trăm xe container chở thanh long bị ùn lại.
Tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành thuộc cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Ngoài hai nguyên nhân trên.
Việc ùn tắc một phần nữa là do đang là chính vụ.
Nên hàng ngày có tới 300 đến 400 xe chở thanh long lên cửa khẩu Lào Cai để xuất sang Trung Quốc.
Hiện nay phía Trung Quốc cũng đang siết chặt nguồn gốc xuất xứ thanh long nhập khẩu vào nội địa.
Nên hàng ngày chỉ có thể làm thủ tục cho khoảng 200 xe thông quan.
Do vậy, nhiều chủ hàng đã làm xong thủ tục phía Việt Nam từ 3 đến 4 ngày trước.
Vẫn chưa thể đưa hết hàng hóa qua biên giới.
Ban Kinh tế cửa khẩu tỉnh Lào Cai cũng đang khẩn trương làm việc.
Với các cơ quan chức năng phía Hà Khẩu, Trung Quốc.
Để tháo gỡ vướng mắc, giúp hàng hóa nông sản Việt Nam.
Đảm bảo các tiêu chuẩn theo quy định được thông quan thuận lợi an toàn.
Tỉnh Hưng Yên là vùng trồng nhãn lồng nổi tiếng.
Với diện tích hơn 4.800 hectare, trong đó thì có hơn 3.000 hectare nhãn đang cho thu hoạch.
Để nâng cao chất lượng giá trị quả nhãn cũng như là tiêu thụ nhãn được thuận lợi.
Tỉnh Hưng Yên đã đầu tư kỹ thuật thâm canh, chăm sóc nhãn an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Chính vì thế mà năm nay.
Mặc dù nhãn tại các địa phương trong tỉnh mất mùa thế nhưng vẫn được giá.
Ghi nhận tại một số vườn nhãn của hợp tác xã Nhãn Lồng, Nễ Châu, xã Hồng Nam, huyện thành phố Hưng Yên.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Gia đình chị Hằng trồng hơn 6 mẫu nhãn lồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trung bình mỗi vụ nhãn thu nhập khoảng 350 đến 400 triệu đồng.
Năm nay, nhãn khắp các địa phương trong tỉnh Hưng Yên mất mùa.
Nhưng gia đình chị vẫn có nhãn bán với giá từ 50 đến 70 nghìn đồng một kg.
Cao hơn gấp 1,5 lần giá nhãn sớm năm hai.
2018. Cái giá mà chúng tôi như năm nay giá cả thì chúng tôi đã xác định là cái nhãn xuất khẩu này không bao giờ là giá thấp cả.
Chúng tôi toàn giá chung như năm ngoái, nhãn rất rẻ nhưng mà chúng tôi cũng vẫn xuất khẩu.
Theo kinh nghiệm của các hộ thu hoạch nhãn ở hợp tác xã Nhãn Lồng.
Mễ Châu, những năm gần đây, nhiều nhà vườn đã điều khiển cho nhãn ra hoa, đậu quả sớm.
Tuy nhiên, để đạt năng suất, chất lượng, các nhà vườn phải áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật.
Từ việc theo dõi khí hậu, tưới thuốc đến khâu chăm sóc hoa và quả.
Cách VietGAP, nhãn VietGAP của chúng tôi là khác hẳn với nhãn bình thường của dân.
Sau khi mà chúng tôi thu hoạch là chúng tôi phải tỉa tót chăm sóc cho ăn gì.
Phun cái loại thuốc nào do VietGAP.
Đưa cho chúng tôi, chúng tôi mới dám phun.
Đấy là thuốc bảo vệ thực vật.
Đấy, còn ngoài ra chúng tôi cho ăn là sau khi mà đã đậu quả ấy, là ngô và đỗ tương.
Ngoài cái phân NPK của Phú Mỹ ra, chúng tôi còn cho ăn đỗ tương và ngô.
Chúng tôi ngâm để cho là thứ nhất là mã nó đẹp, thứ hai là quả đều, thứ ba nữa là ngọt cùi.
Năm 2019, 17 hecta nhãn áp dụng chăm sóc theo quy trình VietGAP của Hợp tác xã Nhãn Lồng Nễ Châu.
Vẫn cho sai quả.
Ước sản lượng lên tới 150 tấn, trong đó có gần 15 tấn cho thu hoạch sớm với giá cao.
Dự báo giá các loại nhãn Hưng Yên vẫn sẽ ổn định.
Nhãn siêu ngọt loại 1 mua tại vườn ở mức là 70 đến 100 nghìn đồng một kg.
Từ năm 2015 ấy, là hợp tác xã chúng tôi được tỉnh chỉ đạo cũng như là thành phố.
Và đặc biệt là Ủy ban nhân dân xã Hồng Nam chỉ đạo cái vùng của chúng tôi làm đầu tiên của tỉnh Hưng Yên.
Về làm cái tiêu chuẩn VietGAP này.
Thì nó lúc bấy giờ là cấp mã vùng của Mỹ, nó rất là ngặt nghèo.
Cái thứ nhất là vườn dược là phải sạch sẽ.
Và cái thứ hai nữa là không được nuôi các cái gia súc gia cầm.
Ba không được là bón cái phân tươi.
Bốn nữa là phải phun theo cái thuốc bảo vệ thực vật mà do các cái bác sĩ gọi là bác sĩ cây trồng.
Người ta chỉ đạo.
Do thời tiết diễn biến bất thường vào Tết Nguyên đán.
Khi cây nhãn bắt đầu phân hóa hoa thì trời nắng nóng.
Điều này đã khiến cho nhãn năm nay mất mùa.
Dù giá nhãn có cao nhưng sản lượng chỉ còn 1/3 so với mọi năm.
Tuy nhiên, người dân đã tích cực ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Mở rộng mô hình thâm canh nhãn an toàn vệ sinh thực phẩm theo quy trình VietGAP.
Qua đó góp phần làm tăng giá trị thu nhập và tạo uy tín đối với người tiêu dùng.